Á quân Sao Mai năm 2013 Phạm Thùy Dung đã ra mắt CD đầu tay có tên Moon và MV Ave Maria.
CD mang phong cách giao hưởng thính phòng, con đường mà cô đã lựa chọn và theo đuổi suốt 6 năm qua.
Kể từ khi đăng quang ngôi vị Á quân cuộc thi Sao Mai danh giá.
CD Moon, Trăng của Phạm Thùy Dung gồm 8 bài hát mang phong cách giao hưởng thính phòng.
Trong đó gồm các bài kinh điển nổi tiếng như Ave Maria, The Phantom of Opera.
Ngoài ra còn có Khu vườn đêm trăng, Chuyện về mặt trăng và mặt trời của Dương Cầm.
Mỗi sớm mai lại thêm bình yên của Vũ Minh Tâm.
Đây là ba ca khúc hay và được viết riêng cho Phạm Thùy Dung nên vô cùng phù hợp với chất giọng cũng như cách hát của cô.
Góp mặt trong CD với vai trò khách mời, hai nam ca sĩ Tùng Dương và Đăng Dương.
Với những hoạt động nghệ thuật dày đặc và thành công của Phạm Thùy Dung trong năm 2000.
Qua CD đầu tay này, Phạm Thùy Dung tiếp tục thể hiện năng lượng tràn đầy.
Ngày càng khẳng định vị trí của mình trên bầu trời âm nhạc Việt Nam.